Cơn bão số 2 vừa qua dù không tác động trực tiếp tới khu vực tỉnh Thanh Hóa, tuy nhiên bão số 2 cũng đã khiến cho hai người tử vong và nhiều công trình giao thông thủy lợi tại tỉnh Thanh Hóa bị hư hỏng.
Hai nạn nhân tử vong là ông Nguyễn Như Thắng và bà Nguyễn Thị Tâm cùng ở xã Hải Thượng, huyện Tĩnh Gia.
Các nạn nhân bị rơi xuống hố sụt lún ở tỉnh lộ 513 khi đang lái xe máy trong bối cảnh đêm tối và trời mưa lớn.
Bão số 2 còn khiến các tuyến quốc lộ 15C, 16, 217, 47 bị sạt lở ta luy dương, sa bồi mặt đường, rãnh dọc 3.600 m khối, tắc 5 cống qua đường, ta luy âm bị sạt lở 28 m tại 3 vị trí.
Tuyến đường tỉnh, đường tuần tra biên giới, đường huyện, xã bị sạt lở ta luy dương, sa bồi mặt đường, rãnh dọc 800 m khối, đường giao thông liên xã, thôn bị hư hỏng hơn 1,4 km.
Mưa lớn cũng cuốn trôi nhiều đường ống dẫn nước, 2.240 con gia súc, gia cầm, ngập gần
Hectare lúa hoa màu, 182 hectare nuôi thủy sản, làm hư hỏng 110 mét kênh mương và nhiều tài sản của nhân dân.